Mùa mưa, nhất là sau bão lụt, cây cối um tùm, môi trường ẩm thấp, không bảo đảm vệ sinh là điều kiện thuận lợi cho các loại muỗi sinh sôi gây bệnh, trong đó có bệnh sốt xuất huyết.
Chính vì vậy mà trong thời gian qua, tình hình sốt xuất huyết tại Đà Nẵng đang có chiều hướng gia tăng, tiềm ẩn nguy cơ bùng phát trong cộng đồng.
Thôn Lệ Sơn Nam, xã Hòa Tiến, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng đang trở thành một trong những điểm nóng tại địa phương này khi liên tục ghi nhận số ca mắc sốt xuất huyết trong cộng đồng, nhất là từ thời điểm đầu tháng 8 đến nay.
Tính từ đầu năm đến nay, toàn xã Hòa Tiến có gần 100 ca sốt xuất huyết, trong khi toàn huyện chỉ ghi nhận hơn 200 trường hợp.
Ở trong khu vực này thì đang có dịch sốt xuất huyết, một số ca xung quanh nhà.
Nên chi là bản thân và cũng như gia đình.
Rất là lo lắng, tất cả những người dân ở đây cũng rất là lo lắng cho cái bệnh dịch này.
Theo các chuyên gia y tế, cứ đến mùa đông xuân, các bệnh truyền nhiễm phát triển rất mạnh như sốt xuất huyết, tay chân miệng, não mô cầu hoặc các bệnh liên quan đến mùa mưa lũ.
Trường hợp mà người dân có các cái biểu hiện liên quan đến các cái triệu chứng của sốt xuất huyết, ví dụ như là sốt cao liên tục trong vòng từ 3 ngày, 4 ngày, mệt mỏi, nhức mỏi người hoặc là có các cái biểu hiện như là xuất huyết ở chân răng.
Vân vân, thì chúng ta phải ngay lập tức đến các cái bệnh viện, đến nơi y tế để chúng ta có thể khám, để có thể chẩn đoán được sốt xuất huyết hoặc là loại trừ được sốt xuất huyết.
Thống kê của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố Đà Nẵng, từ đầu năm đến nay, toàn thành phố đã có gần 1.600 ca mắc sốt xuất huyết.
Tuy giảm so với cùng kỳ năm 2019 nhưng lại tăng mạnh so với những tháng đầu năm nay, nhất là từ tháng 8, tháng 9 trở lại đây.
Trong đó các địa phương có số ca mắc cao gồm các quận.
thế hải châu sơn trà liên triệu và hòa vang
Châu, Sơn Trà, Liên Chiểu và Hòa Vang.